Vào sáng ngày hôm nay theo giờ Việt Nam, Trung tâm Báo chí Quốc tế Bộ Ngoại giao Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ đã tổ chức họp báo về chuyến thăm chính thức tới Việt Nam từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 5 của Tổng thống Barack Obama. Well, thank you very much, and good afternoon. Tham dự và trả lời các câu hỏi của các phóng viên là Giám đốc phụ trách các vấn đề châu Á thuộc Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ Daniel Kritenbrink và trợ lý Ngoại trưởng Mỹ đặc trách khu vực Đông Á Thái Bình Dương Daniel Russel. Welcome back to the Foreign Press and a warm welcome to those in New York who are joining us as well. Very pleased to bring briefing this afternoon, which is a preview of the president's upcoming trip. Ông Kritenbrink đã công bố lịch trình chính thức chuyến thăm Việt Nam.